Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam phối hợp với các lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An.
Kịp thời cứu nạn tàu cá mang số hiệu NA 97788 TS cùng 19 thuyền viên đưa về cảng Cửa Lò an toàn.
Trước đó, vào ngày 25 tháng 8, tàu cá số hiệu NA 97788 TS cùng 19 thuyền viên do ông Bùi Xuân Lập.
trú tại xã Quỳnh Long, huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An làm chủ phương tiện.
Khi đang hành nghề đánh cá trên biển gần đường phân định Vịnh Bắc Bộ, cách Hà Tĩnh 55 hải lý về phía đông.
Thì bị hỏng máy, không khắc phục được, thả trôi trên biển, xung quanh không có tàu nào trợ giúp.
Trước tình hình cấp bách, thuyền trưởng gửi yêu cầu trợ giúp khẩn cấp tới Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Nhận được tin báo, Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Bộ Giao thông Vận tải, Cục Hàng hải Việt Nam.
Đã điều động tàu SAR 273 đang thường trực chốt chặn tại cảng Cửa Lò, Nghệ An.
Đi cứu nạn tàu cá NA 97788 TS cùng 19 thuyền viên.
Sau hơn 10 giờ hành trình nỗ lực vượt biển trong đêm, lúc 7 giờ ngày 26 tháng 8.
Tàu cứu nạn SAR 273 đã tiếp cận tàu bị nạn.
Lực lượng tìm kiếm cứu nạn hàng hải đã triển khai công tác chăm sóc sức khỏe.
Cung cấp lương thực, thực phẩm, động viên tinh thần đối với các thuyền viên bị nạn.
Đồng thời áp dụng mọi biện pháp bảo đảm an toàn tính mạng cho các thuyền viên.
Và tiến hành lai dắt tàu bị nạn vào bờ.